Chương trình tiếp tục với những tin tức về giao thông đáng chú ý.
Chiều qua tại km 873 + 600 trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa bàn xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa ba xe ô tô.
Thời điểm trên, xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát Lào.
Đang điều khiển theo hướng Huế Đà Nẵng.
Bất ngờ giảm tốc độ nên xe đầu kéo do anh Võ Văn Thao điều khiển.
Đang lưu thông ở phía sau đã tông mạnh vào đuôi xe 7 chỗ.
Khiến xe này lao về phía trước va chạm tiếp với một xe ô tô.
Cũng mang biển kiểm soát Lào.
Vụ tai nạn xảy ra khiến ba xe ô tô hư hỏng nặng.
10 khách du lịch ở Lào ngồi trên hai xế hộp may mắn thoát chết.
Thời gian qua, tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 5.
Đoạn qua địa bàn tỉnh Hải Dương có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặc biệt vào thời gian từ 11 giờ đến 13 giờ trưa và từ 18 giờ đến 21 giờ tối.
Là thời điểm các lái xe tải, nhất là xe container.
Thường xuyên dừng đổ xe dọc đường lấn chiếm hành lang an toàn giao thông.
Nếu không được xử lý triệt để thì đây là nguy cơ tiềm ẩn.
Dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Vào khoảng thời gian trên, các lái xe thường dừng lại để nghỉ ngơi ăn uống.
Thế nhưng các quán ăn, nhà hàng ở trên tuyến quốc lộ 5.
Thuộc địa bàn huyện Cẩm Giang, thành phố Hải Dương.
Đặc biệt là huyện Kim Thành.
Hầu như không có diện tích bãi trống dành cho xe đỗ rừng.
Do vậy, tình trạng xe ô tô dừng đỗ sai quy định trên tuyến quốc lộ 5 diễn ra khá phổ biến.
Mặc dù các ngành chức năng đã nhiều lần tổ chức ra quân xử lý vi phạm.
Nhưng khi lực lượng chức năng rút đi thì vi phạm này lại tái diễn. Bọn em đỗ sai phần đường dành cho xe thô sơ và được các đồng chí nhắc nhở thì lần sau bọn em rút kinh nghiệm ạ. Dạ, em đỗ xe về.